Thiếu tướng Nguyễn Văn Viện, Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an cho biết.
Qua nắm tình hình, đơn vị phát hiện nhóm người Việt sinh sống tại nước ngoài.
Nghi cất giấu vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã dựng được sơ đồ, vai trò, vị trí của các đối tượng.
Đồng thời làm rõ phương thức cất giấu, vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Ban chuyên án xác định rõ vai trò chủ mưu cầm đầu đường dây của Vũ Hoàng Oanh.
Còn gọi là Oanh Hà, 65 tuổi, trú tại thành phố Hải Phòng.
Chị gái của Dung Hà, trùm giang hồ trong vụ án Năm Cam.
Bà Trùm có lý lịch phạm tội thuộc diện bất hảo với 7 tiền án tiền sự.
Tháng 5 năm 2018, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phá chuyên án.
Do Vũ Hoàng Oanh cầm đầu, thu giữ 74 kg ma túy, bắt 8 đối tượng trong đường dây.
Tuy nhiên, Oanh bỏ trốn sang nước ngoài, sau đó thu nạp nhiều đàn em.
Bị truy nã, đối tượng cộng cán, hình thành đường dây mua bán ma túy.
Từ khu vực Tam Giác Vàng về thành phố Hồ Chí Minh và Hải Phòng để tiêu thụ.
Thủ đoạn của các đối tượng là giấu ma túy trong các lốc máy ô tô đã qua sử dụng.
Rồi thuê Võ Văn Hậu ở Long An vận chuyển từ nước ngoài về thành phố Hồ Chí Minh.
Tập kết ở kho hàng của Nguyễn Anh Bảo Quốc ở quận Bình Tân.
Và kho hàng của Nguyễn Duy Khánh ở huyện Hóc Môn.
Ngoài ra ma túy còn được vận chuyển về chi nhánh công ty vận tải Bắc Việt ở quận 12.
Sau đó vận chuyển ra trụ sở chính công ty ở Hà Nội.
Giao cho Phạm Thế Anh, giám đốc công ty cổ phần thương mại và xuất nhập khẩu Sky House.
Để vận chuyển ra Hải Phòng tiêu thụ.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt giữ 29 đối tượng.
Thu giữ 131 kg ma túy các loại.
Bước đầu làm rõ các đối tượng đã mua bán, tiêu thụ trái phép trên.